Chỉ 15 phút, nhưng bạn Linh luôn cảm thấy khó chịu vì mức độ ô nhiễm, khói bụi tần suất dày đặc cả ngày lẫn đêm.
Dù ở công ty hay ở nhà, Linh luôn mang theo một lọ nước tẩy trang để lau sạch bụi bẩn trên mặt, dù luôn che chắn, đeo khẩu trang kỹ lưỡng.
Hàng ngày khi đi làm thì mình thường phải dùng tới hai cái khẩu trang để mà che chắn bụi.
Và thậm chí khi đã dùng hai cái khẩu trang rồi, khi về tới nhà thì mình vẫn phải.
Tẩy trang, và thậm chí là có hôm 2 đến 3 cái bông tẩy trang của mình thì đều dính bụi đen bẩn cả.
Và mình cảm thấy cái chất lượng không khí nó rất là tệ.
Sống ở một căn chung cư cao tầng, những tưởng sẽ được hít thở bầu không khí trong lành.
Nhưng căn phòng của Linh thường xuyên được đóng cửa kín vì ở bên ngoài là lớp sương mù dày đặc đi kèm bụi mịn.
Ban công nhà cô bạn thường xuyên được phủ một lớp bụi dày đặc.
Linh chỉ ra ngoài ban công để quét bớt bụi, chứ không hề có cơ hội được hít thở bầu không khí trong lành.
Mặc dù là nhà mình ở trên tầng cao nhưng mà cứ đến chiều chiều thì là khi trở về nhà thì mình nhìn thấy cả không khí rồi bụi bay đặc quánh ở trên bầu trời luôn.
Mặc dù là nhà mình có nhiều cửa sổ vậy nên nhưng mà mình cũng không dám mở cửa sổ ra bởi vì là không khí nó quá là tệ.
Những ngày cuối năm 2021, đầu năm 2022, mức độ ô nhiễm không khí tại Hà Nội ngày càng trở nên trầm trọng, có hại cho sức khỏe.
Có mặt ở nhiều địa điểm xe cộ đi lại, khi phóng viên bật ứng dụng đo lường chất lượng không khí PAM Air, chỉ số luôn ghi nhận ở mức cao, dao động từ 151 đến 200.
Đặc biệt, vào sáng ngày 4 tháng 1, nhiều điểm quan trắc ghi nhận chỉ số AQI vượt 300 đơn vị.
Với số liệu này, Hà Nội đứng đầu trong số các thành phố ô nhiễm không khí trên thế giới vào ngày 4 tháng 1.
Đứng về mặt trung bình thì không khí Hà Nội ô nhiễm hơn không khí ở Đà Nẵng.
Và thành phố Hồ Chí Minh. Thì phần lớn nó là do các cái nguồn ngay tại thành phố, tức là chủ yếu là giao thông này, xây dựng bụi ngoài đường này, do cái một số các cái hoạt động khác với số cái doanh nghiệp nhỏ vẫn còn trong thành phố.
Nhà bà Phúc nằm trên con đường Tây Tựu, nơi các phương tiện xe tải cỡ lớn đi qua hàng ngày.
Đặc biệt những ngày thời tiết hanh khô, bụi càng khuếch tán nhiều.
Khu vực bày bán thức ăn của bà luôn trong tình trạng bọc kín bằng ni lông để tránh bụi bẩn.
Nhưng cũng chẳng có khách hàng nào đến mua khi mà bụi đã phủ lên cả lớp túi ni lông bọc chè.
Nhà bà Thảo cũng trong tình trạng tương tự. Những tấm bạt được che kín mít đã mờ đi vì bụi.
Vì mưu sinh nên bà Thảo phải chấp nhận đánh đổi cả sức khỏe để ngồi ở con đường bụi bặm ô nhiễm hàng ngày.
Dù đã dùng bạt che hết cả cửa hàng, nhưng bà Thảo cho biết.
Và những ngày thời tiết khô hanh, ô nhiễm như thế này, bà thường xuyên bị ho và gạt mũi.
Là bụi bặm như này là rất là ảnh hưởng đấy, ảnh hưởng lắm.
mặc quần áo từ sáng đến trưa
Này, vì nó bụi nhiều mà. Về là hay.

Hóa các thứ đây này này, bụi nó cũng kiểu là nó bắt.
đặc sử như không che cái này là nó tạt hết vào mặt luôn
Là kiểu đi máy gạo ấy, đấy, bụi nó bắt đầy cả vào quần áo luôn. Hanh khô là bụi nó bay nhiều lắm. Giả sử như không che cái này ấy là nó tạt hết vào mặt luôn ấy, mặt mũi phải cát bụi luôn.
Theo nhiều chuyên gia, không khí lạnh suy yếu và biến tính.
Cộng với các hoạt động thi công, di chuyển có tần suất cao.
Khiến tình trạng ô nhiễm không khí tại thủ đô tái diễn.
Các chất ô nhiễm không thể khuếch tán.
Kết hợp với sương mù.
Bầu không khí đặc quánh, tầm nhìn xa giảm.
Thời tiết hanh khô.
Tốc độ gió thấp dẫn đến nồng độ các chất ô nhiễm không được khuếch tán trong không khí.
Nhiều trạm tích tụ chất ô nhiễm khiến chỉ số AQI tiếp tục tăng.
Ngoài ra, một số khu vực vẫn còn tình trạng đốt rác thải sinh hoạt tự phát.
Tràn lan, gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Thì cái biến đổi về thời tiết ấy,
Nó gây ra ký Hà Nội lúc nào mà đứng đầu danh sách hay không.
Thì lại là do biến đổi thời tiết.
Ô nhiễm nhất của Hà Nội lại là thời điểm có một số ngày mà báo hay đăng.
Thì nó lại nằm ở 4, 5 giờ sáng.
Tức là cái lúc mà hoạt động ở Hà Nội.
Gần như mọi thứ đã lắng xuống.
Chuẩn bị cho một ngày mới.
Về lý thuyết tính toán thì là phải là ít bụi nhất.
Thế nhưng nó lại là nhiều nhất.
Để cho thấy là cái tác động của các cái yếu tố khí tượng và thời tiết.
Nó ảnh hưởng đến cái nồng độ bụi trong không khí rất mạnh.
Mùa đông thì Hà Nội ô nhiễm hơn mùa hè.
Tức là đây ô nhiễm là cái lượng bụi trong không khí.
Thời điểm gần Tết.
Nhu cầu đi lại nhiều cùng với những điều kiện khắc nghiệt của thời tiết.
Khiến ô nhiễm không khí liên tục tăng cao.
Với chất lượng không khí như hiện nay.
Người dân có thể có các ảnh hưởng tới sức khỏe.
Những người nhạy cảm có thể gặp những vấn đề sức khỏe nghiêm trọng hơn.
Vì vậy, vào khung giờ sáng sớm và chiều tối.
Người dân không nên ra ngoài tập thể dục.
Nhất là người già và trẻ em.
Khi ra ngoài.
Người dân cần mang khẩu trang chống bụi PM 2.5 đạt chuẩn.
Và nên lưu thông trên đường bằng các phương tiện công cộng hoặc các phương tiện có che chắn.